các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Đã trở về trình diện tại đồn công an Tân Thanh. Lực lượng chức năng đã tiến hành ghi nhanh lời khai về cung đường di chuyển, cho kiểm tra thân nhiệt và đưa trở lại khu vực cách ly tại trường quân sự tỉnh Lạng Sơn trên địa bàn huyện Chi Lăng. Lúc đấy là em chưa nhận thức được là cách ly là nó nghiêm trọng như thế nào, em chưa nhận thức được. Thì là em mới bảo thôi, cô chắc là cái này thì là nó cũng chưa nghiêm trọng, thì đi về lấy quần áo mấy các thứ. Khi em quay trở về đây em thấy là nhà nước quan tâm như thế này thì em cũng biết là cảm ơn, thì em cũng không trốn nữa rồi. Thực hiện.
Xúc tiến để là hoàn chỉnh thủ tục thì cũng mong rằng là sẽ sớm thực hiện trong năm nay. Thực trạng về tình hình giao thông trên cung đường quốc lộ 51 của phường Tam Phước.
Thực sự là nỗi lo lắng cho người dân, đặc biệt là các em học sinh.
Nên việc sớm thực hiện giải quyết khắc phục thực trạng giao thông này của chính quyền địa phương.
Các ngành chức năng là vấn đề cấp bách nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông khu vực này.
Và sự an toàn cho người dân.
Kính thưa quý vị, đầu tháng 2, Bộ Công Thương đã có công văn chỉ đạo Sở Công Thương các tỉnh, thành phố.
Và các doanh nghiệp phân phối thực hiện việc kết nối hỗ trợ tiêu thụ nông sản đang gặp khó khăn về đầu ra.
Và những ngày này thì tại thành phố Hồ Chí Minh, hoạt động xúc tiến tiêu thụ nông sản của các doanh nghiệp đang diễn ra khá mạnh.
Tuần qua, hệ thống siêu thị Co.opmart, Co.opstar, Co.opfood đã đồng loạt giảm giá các mặt hàng nông thủy sản.
Trong đó, hệ thống bán lẻ của Sài Gòn Co-op bán hàng không lợi nhuận cho ba mặt hàng nông sản.
Là thanh long, dưa hấu và cá ba sa của các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Theo thống kê, từ ngày 3 đến ngày 9 tháng 2, Sài Gòn Co-op tiêu thụ 84 tấn thanh long, 80 tấn dưa hấu.
Tăng 2,5 đến 3,5 lần so với ngày thường.
Theo tôi thì giá cả ở đây cũng nói chung là tương đối rẻ so với ở chợ.
Mà mình được quyền lựa chọn thoải mái.
Trái cây thì cũng ngon, thấy cũng ngon.
Nói chung là mình nên ủng hộ cho người nông dân mà người ta trồng những cái này.
Tại chuỗi hệ thống siêu thị Bixi, chương trình chung tay hỗ trợ nông dân trồng dưa hấu thanh long.
Áp dụng bán hàng không lợi nhuận đối với sản phẩm thanh long và dưa hấu.
Được triển khai từ ngày 5 tháng 2 và sẽ kéo dài liên tục cho đến khi hàng hóa nông sản của bà con các tỉnh thành gặp khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh dần đi vào ổn định.
Dự kiến Bixi sẽ tiêu thụ khoảng 4.000 tấn thanh long và dưa hấu trong khuôn khổ chương trình này.
Không chỉ Sài Gòn Co-op, Bixi, các doanh nghiệp bán lẻ khác như Vinmart, Mega.
Cũng đã đẩy mạnh tiêu thụ các mặt hàng nông sản trong hệ thống phân phối.
Từ ngày 6 đến ngày 9 tháng 2, hệ thống Vinmart đã tiêu thụ 85 tấn thanh long, 200 tấn dưa hấu.
Tăng hơn 10 lần so với ngày thường.
Còn các hệ thống phân phối thì phải nói là rất là tích cực.
Các hệ thống siêu thị, trung tâm thương mại họ thu mua một cái lượng khá là lớn.
Và trong cái thời gian sau cái thời điểm tổ chức và triển khai ngay cái việc thu mua.
Thì tới nay là cái sản lượng tiêu thụ là đã tăng rất là cao.
Có những hệ thống tăng gấp 10 lần như Vinmart hoặc là Big C là tăng gấp 8 lần so với cái sản lượng bán hàng ngày.
Nhằm tạo điều kiện cho các doanh nghiệp bán lẻ trong hoạt động này.
Sở Công Thương thành phố cam kết cung cấp thông tin thị trường giá cả, chủng loại, chất lượng, số lượng hàng hóa tới doanh nghiệp.
Hỗ trợ các doanh nghiệp phân phối bán lẻ trong các hoạt động xúc tiến thương mại, các chương trình tiêu thụ nông sản trên địa bàn quản lý.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 12 tháng 2, tại nhà thiếu nhi quận Thủ Đức.
Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự Tp Hcm năm 2020 đã tổ chức buổi lễ giao nhận quân.
Đến dự buổi lễ có ông Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Ông Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Năm 2020, các quận quyện tại tp hcm đã tổ chức lễ trao lệnh gọi nhập ngũ.
cho hơn bốn đồng tiền đồng tiền của quận thủ đức
Trong đó, công dân tham gia nghĩa vụ quân sự là 3.800 người, nghĩa vụ công an là 659 người.
Do dịch virus corona, năm nay các điểm giao quân tại tp hcm không tổ chức hội trại tòng quân như những năm trước.
Và thời gian diễn ra lễ giao quân kéo dài không quá 25 phút.
Mình đến tuổi thanh niên rồi thì cái vấn đề này là vấn đề nghĩa vụ của thanh niên quốc gia.
Môi trường quân đội là môi trường kỷ luật nên là sẽ rèn cho mình.
Tinh thần cứng rắn, có thể đương đầu với mọi thử thách.
Ở trong môi trường quân đội cũng như là có thể ra ngoài xã hội được luôn.
Em là nữ thì cũng hơi khó khăn khi bước vào con đường nhập ngũ.
Nhưng em rất là vinh dự và tự hào khi được trúng tuyển nhập ngũ năm nay.
Em cũng muốn rèn luyện bản thân của mình trong môi trường mới.
Là đơn vị chủ chốt tiếp nhận tân binh trên địa bàn 24 quận quyện của tp hcm.
Trung đoàn Gia Định đã phối hợp với các cơ sở y tế theo dõi, kiểm tra chặt chẽ.
Sức khỏe công dân nhập ngũ trong tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh virus corona.
Hướng dẫn cho chiến sĩ mới về lối sống sinh hoạt tại đơn vị.
và cách phòng tránh dịch bệnh cho bản thân.
Cũng như là ý thức phòng bệnh cho mọi người xung quanh khi sống trong môi trường tập thể.
Qua đó thực hiện tốt công tác huấn luyện trong thời gian nhập ngũ.
Trong quá trình tổ chức tiếp nhận thì đối với Đảng ủy chỉ huy cũng tổ chức phân công.
Liên hệ với cơ quan y tế dự phòng, tổ chức đo thân nhiệt, phun thuốc khử trùng.
Phát quang các bụi rậm, cảnh quan môi trường thông thoáng.
Làm sao cho cán bộ chiến sĩ nhận thức được, không hoang mang tư tưởng về cái dịch bệnh này.
Để ảnh hưởng quá trình thực hiện nhiệm vụ tiếp nhận cũng như huấn luyện chiến sĩ mới.
Bước vào môi trường quân đội thì phải thực hiện 24 chế độ trong ngày và 3 chế độ trong tuần.
Do vậy ảnh hưởng rất nhiều, muốn làm được điều đó thì hệ thống cán bộ chiến sĩ.
Đặc biệt trực tiếp là đội ngũ cán bộ quản lý trực tiếp là tiểu đội trưởng.
Phải thường xuyên quan tâm, giúp đỡ, ân cần, hướng dẫn, tạo điều kiện.
Cho mỗi công dân này hòa nhập dần dần quen dần cái chế độ nề nếp của đơn vị.
Sau khi giao nhận quân về đơn vị, các đơn vị tiếp tục theo dõi chặt chẽ tình hình sức khỏe tân binh.
Duy trì nếp sống vệ sinh khoa học, song song đó tiếp tục thực hiện tốt chính sách hậu phương quân đội.
Động viên chăm lo giúp đỡ kịp thời và thiết thực đối với gia đình tân binh nói riêng.
Và gia đình quân nhân nói chung để các chiến sĩ yên tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Trong suốt quá trình học tập huấn luyện tại đơn vị.
Và đến đây chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được tạm dừng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại